Thông tin phóng viên chúng tôi vừa chuyển về xảy ra tại tỉnh Hải Dương.
Vào rạng sáng nay tại chợ Phú Yên, thành phố Hải Dương đã xảy ra vụ cháy.
Tuy không ảnh hưởng đến tính mạng con người.
Nhưng đã thiêu dụi gần như toàn bộ số hàng hóa tại 6 gian kiosk bán hàng của ba hộ tiểu thương.
Ước tính thiệt hại ban đầu do vụ cháy lên tới hàng trăm triệu đồng.
Theo người dân cho biết, vụ cháy bắt đầu xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng.
Ngọn lửa bùng phát thiêu dụi gần như hoàn toàn 6 kiosk bán đồ nhựa, sứ kim loại và đồ gia dụng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh.
Đã triển khai 7 xe chữa cháy, 45 cán bộ chiến sĩ và các phương tiện đến dập lửa và ngăn chặn chống cháy lan.
Đến khoảng 3 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Được biết chợ Phú Yên, thành phố Hải Dương có khoảng hơn 200 hộ tiểu thương đang kinh doanh.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra.